Chiều nay 8 tháng 9 tại Trung tâm Văn hóa xã Đại Minh, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu năm 2019.
Tới tham dự chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi những lời thăm hỏi, động viên.
Và trao những suất quà trung thu tới các em nhỏ, những em ở vùng thiên tai lũ lụt.
Các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến với toàn thể nhân dân, nhất là các em thiếu nhi.
nhân dịp đón Tết Trung thu và chào mừng năm học mới.
Thủ tướng cũng hoan nghênh tỉnh Quảng Nam đã tổ chức Tết Trung thu với một không khí ấm áp.
Vui tươi đến với tất cả trẻ em trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là những trẻ em ở vùng chịu thiên tai.
Bão lụt và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp đầu năm học mới, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi ân cần đến các thầy cô giáo.
và các em học sinh trong tỉnh, đồng thời nhấn mạnh việc học là rất quan trọng.
Nhà trường cần quan tâm hơn nữa đến công tác giáo dục để các em thành tài.
Thành người có đức như lời dạy của Bác Hồ.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng 300 suất quà cho 300 trẻ em thuộc hộ nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.